Tối ngày 1 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My đã tổ chức khai mạc phiên chợ Sâm Ngọc Linh đầu tiên.
Đây là dịp để địa phương giới thiệu và quảng bá sản phẩm sâm củ Ngọc Linh.
Và các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh, quy trình trồng cây sâm Ngọc Linh.
Đồng thời giới thiệu các sản phẩm nông lâm sản đặc trưng của huyện miền núi tỉnh Quảng Nam đến với du khách trong và ngoài nước. Tại phiên chợ có 20 gian hàng giới thiệu cây sâm và các sản phẩm được chế biến từ sâm Ngọc Linh. Giá sâm Ngọc Linh củ dao động từ 55 triệu đến 65 triệu một kg, loại 36 củ 1 kg, từ 80 triệu đến 90 triệu 1 kg, loại 10 củ 1 kg. Còn lá sâm Ngọc Linh tươi có giá từ 5,5 triệu đến 6,5 triệu 1 kg. Đặc biệt những củ sâm đẹp và nhiều năm tuổi có giá bán cao hơn rất nhiều lần. Tham gia phiên chợ còn có 30 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm khác thuộc lĩnh vực nông lâm nghiệp, tiểu thủ công nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam như quế Trà My.
đến với du khách trong và ngoài nước